Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng tổ chức hội thảo ứng dụng công nghệ cao phát triển sản xuất nông nghiệp tỉnh Sóc Trăng, thực trạng và giải pháp.
Hội thảo nhằm hỗ trợ nhà sản xuất, nông dân lựa chọn định hướng phát triển nông nghiệp phù hợp, xây dựng mô hình ứng dụng công nghệ cao theo hướng sản xuất hàng hóa lớn, thân thiện môi trường, thích ứng với biến đổi khí hậu, phát huy các nguồn lực xã hội là chủ thể.
Trong đó nhà nước hỗ trợ, tạo môi trường thuận lợi thông qua việc xây dựng mô hình sản xuất, chuyển giao khoa học và công nghệ, phát triển thị trường, đầu tư kết cấu hạ tầng phục vụ sản xuất, ứng dụng công nghệ cao tập trung vào một số vùng, lĩnh vực, loại cây con thế mạnh của tỉnh Sóc Trăng và vào một số khâu quan trọng nhằm tạo đột phá mạnh mẽ trong phát triển nông nghiệp theo hướng chất lượng, an toàn, hiệu quả và bền vững.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận các chuyên đề phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao ở Việt Nam, qua đây nhằm góp phần thúc đẩy việc phát triển và ứng dụng công nghệ cao trong nông nghiệp, thu hút các thành phần kinh tế trong xã hội tham gia, tạo cơ sở chuyển biến nhanh nền nông nghiệp nước ta theo hướng công nghiệp hóa, hiện đại hóa nói chung và tại tỉnh Sóc Trăng nói riêng trong thời gian tới.